Đang trên đà hồi phục với tín hiệu khá lạc quan sau 3 tháng đóng băng vì dịch bệnh COVID-19.
Ngành du lịch lại gặp vô vàn khó khăn khi đợt dịch lần hai bùng phát trong cộng đồng.
Tâm lý e ngại đã khiến rất nhiều du khách hủy tour không chỉ đến khu vực có dịch mà ngay cả khu vực chưa có dịch.
Chưa kịp khắc phục hậu quả đợt dịch lần 1 lại bồi thêm đợt dịch lần 2.
Các doanh nghiệp du lịch phải chịu ảnh hưởng kép rất nặng nề.
Lượng khách hủy tour lên đến 95 đến 100% cuối tháng 7 và tháng 8 năm 2020.
Hai tháng cao điểm của du lịch nội địa.
Có thể nói doanh nghiệp du lịch đã khó khăn nay càng thêm khó khăn.
Nhiều địa phương trên cả nước đã phải ra thông báo hỏa tốc đóng cửa nhiều điểm tham quan, khu du lịch.
Tạm dừng các dịch vụ vui chơi giải trí nhằm bảo đảm an toàn cho du khách và người dân.
Một số địa phương không tổ chức tour, không đón người đến, đi từ vùng có người mắc.
Yêu cầu cán bộ công chức viên chức, người lao động không đi đến vùng dịch, không đi du lịch ngoại tỉnh.
Ước tính doanh thu ngành du lịch năm nay sẽ giảm 60% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thưa hai vị khách mời của chương trình, sau khi mà chúng ta đã cùng theo dõi cái phóng sự vừa rồi ấy,
Thì trước hết tôi muốn có một cái chia sẻ.
Tôi nhớ rằng tháng 5 năm 2020, khi mà đợt dịch Covid-19 lần thứ nhất kết thúc.
Thì chính chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi đã có một số.
Để bàn về cái chủ đề là du lịch Việt Nam phục hồi sau Covid-19.
Lúc ấy tôi cũng như là tất cả chúng ta hoàn toàn không nghĩ đến cú đánh thứ hai.
Chúng ta nghĩ đến chuyện phục hồi.
Nhưng mà rồi tháng 7 năm 2020 vừa rồi.
Thì cái đợt dịch thứ hai nó lại bùng phát.
Và nó khiến cho hậu quả chưa kịp khắc phục.
Lại bị bồi thêm lần nữa.
Nó rất là nặng nề.
Với tư cách là những người trong cuộc.
Các vị thấy cái hậu quả lần thứ hai là thế nào?
Tôi thì thấy rằng là cái đại dịch Covid-19.
Nó đã tàn phá nặng nề đối với ngành du lịch.
Và đến tháng 5.
Thì ngành du lịch đã bước đầu được phục hồi.
Đã có những cái khởi sắc rất là tốt đẹp.
Tuy nhiên là đến ngày 25 tháng 7.
Khi bùng phát trở lại.
Cái đại dịch Covid-19 lần thứ hai.
Thì qua khảo sát với các số liệu ngay của các thành viên.
Trong hội đồng tư vấn du lịch thôi.
Thì chúng tôi đã nhận thấy rằng là.
Có cái sự tàn phá của đại dịch Covid-19 lần hai.
Nó còn nặng nề hơn rất nhiều so với lần lần một.
Victoria Hội An.
Đấy là một cái khách sạn.
Mà cũng trước đây.

Cái tuần trước đó.
Trung bình mỗi ngày đón là 180 khách.
Nhưng mà đến cái đợt Covid-19.
Thì đến đầu tháng 8.
Thì lập tức số khách xuống còn không.
Không còn khách nào.
Ở đảo Phú Quốc.
Thì cái tuần cuối của tháng 7.
Thì số lượng khách giảm xuống chỉ còn 10%.
Qua đấy để nhìn thấy cái sự tàn phá ghê gớm.
Của đại dịch Covid 19.
Nó không phải chỉ tàn phá ngay.
Đối với điểm đến du lịch Đà Nẵng.
Mà nó ảnh hưởng tác động đến.
Tất cả các điểm đến khác ở trong Việt Nam.
Đối với chúng tôi thì là những cái doanh nghiệp.
Trực tiếp kinh doanh lữ hành du lịch.
Thì tạm ví thế này này.
Các cái cộng đồng doanh nghiệp như là cái thể trạng người bệnh chưa kịp phục hồi.
Đấy, cái đợt dịch Covid thứ hai nó như mà.
Cú đấm tiếp theo.
Thì cho nên là vô cùng khó khăn.
Vì là các khó khăn của đợt dịch.
Một là chưa giải quyết xong.
Thì đang hồ hởi để.
Đón nhận và vào cuộc với cái kích cầu du lịch nội địa.
Khởi sắc trở lại.
Thì cái đợt dịch hai là nó ngưng trệ hoàn toàn.
Chúng tôi gọi là.
Ngủ đông giữa mùa hè.
Chấm dứt công việc. Thế nhưng mà.
Lại phải căng mình ra để.
Các cái việc.
Để cố giữ lấy khách.
Trấn an khách.
Thực sự là.
Tương lai nó sẽ là như thế nào?
Đấy là cái tâm lý chung của các doanh nghiệp.
Của cộng đồng doanh nghiệp.
Và thậm chí là của du khách.
Tóm lại là với chúng tôi.
Cái đợt dịch Covid 2 là nó.
Cực kỳ nặng nề và trầm trọng.
Quan điểm của cá nhân tôi thì tôi nghĩ rằng cái thiệt hại của.
Ngành du lịch thì nó không chỉ diễn ra ở Việt Nam.
Mà nó mang tính chất toàn cầu.
Cũng giống như là cái đại dịch này là đại dịch toàn cầu.
Theo số liệu mà tôi được biết từ Thông tấn xã Việt Nam cũng như là từ Đài Truyền hình Việt Nam ấy.
Thì người ta ước đoán rằng ngay trong năm 2020 thôi.
Cái doanh số của du lịch toàn cầu giảm 57.
Có những nơi giảm sâu như là Bắc Mỹ.
Hoặc Đông Bắc Á là 61.
việt nam thì may mắn hơn rơi vào con số trung bình là năm mươi bảy

Mà tính toàn cầu thì nó tương đương với mất đi vào khoảng hơn 800 triệu lượt khách.
Con số như thế với người mà không làm du lịch thì nó nghe nó mông lung lắm.
Nó không hình dung hết được.
Nhưng giống như vừa rồi ông Lưu Đức Kế có cho biết ấy,
Trước mắt các doanh nghiệp du lịch.
Đang phải đối mặt với cái việc là.
Lập tức khách hoãn tour hoặc là hủy tour.
Tôi biết rằng là các cái doanh nghiệp thì đang cố gắng.
Kêu gọi cộng đồng chia sẻ khó khăn.
Với các doanh nghiệp du lịch lữ hành trong thời điểm này.
Chuyển đổi sang một thời điểm khác đi cho nó thích hợp.
Hoặc là các cái voucher đi các cái địa điểm khác.
Thế nhưng mà tôi cảm giác như là.
Cái kêu gọi này thì nó hy vọng ít lắm.
Bởi vì là với tâm lý một người bình thường ấy.
Khi mà xảy ra một sự cố như thế.
Việc đầu tiên của người ta là không đi nữa.
Bảo toàn sinh mạng sức khỏe của mình.
Việc thứ hai là bảo toàn đồng tiền của mình.
Đúng là tâm lý của khách du lịch chắc chắn là có.

Rồi khi mà chúng tôi làm cái cuộc khảo sát.
Về tâm lý và hành vi của khách du lịch.
Thời kỳ Covid.
Thì chúng tôi nhận thấy là.
Đến 57% số người trả lời phỏng vấn.
Có nói rằng là e ngại quay lại.
Một điểm du lịch mà đã từng bị.
ảnh hưởng của covid mười chín
19. Có một cái câu hỏi khảo sát khác.
Là điều gì quyết định cho bạn?
Tham gia vào cái chuyến đi du lịch sắp tới.
Đến hơn 60% số người tham gia khảo sát.
Trả lời rằng là.
Yếu tố an toàn dịch bệnh.
Và yếu tố an toàn an ninh.
Của điểm đến.
Giúp cho họ.
Để có thể đưa ra được quyết định.
Đến đi du lịch.
Như vậy thì rõ ràng là.
Một khi mà dịch bệnh xảy ra.
Thì gây nên một cái tâm lý.
Của người khách du lịch.
Là mong muốn.
Không đi nữa.
Nữa.
Ngay lập tức không đi nữa.
Tuy nhiên là vừa rồi khi mà chúng tôi.
Tiến hành khảo sát lại.
Thì thấy rằng là.
Cái tâm lý này á.
Nó chỉ kéo dài trong vòng khoảng thời gian một tháng.
Và hiện nay.
Số lượng người.
Trả lời rằng trong năm nay.
Tiếp tục đi du lịch.
Đã tăng lên.
Đến con số khoảng 60% số.
Khách trả lời.
Là đã đi du lịch.
Có nghĩa rằng.
Sau một thời gian.
Khách du lịch.
Được giải quyết.
Thì tôi tin rằng là khách du lịch.
Sẽ ủng hộ cho ngành du lịch.
Chỉ có khách du lịch.
Thì mới cứu được cho ngành du lịch.
Sở dĩ tôi đặt ra vấn đề về.
Cái sự chia sẻ khó khăn của khách du lịch.
Đối với các công ty du lịch lữ hành.
Trong thời điểm mà xảy ra dịch bệnh ấy.
Là bởi vì chúng ta thấy rằng là.
Trong thời gian vừa rồi.
Cái cụm từ mà giải cứu ấy.
Nó xuất hiện trong đời sống xã hội Việt Nam.
Nó cũng khá dày.
Giải cứu dưa hấu, giải cứu thanh long.
Giải cứu đủ các loại nông phẩm, nông sản khác.
Trong trường hợp này.
Thì cũng tạm gọi là giải cứu du lịch.
Bằng cách là không hoãn tour, hủy tour.
Tuy nhiên ở đây nó có một cái sự khác nhau cơ bản.
Tức là nếu như mà mua thêm.
Vài cân dưa hấu hay gì đấy.
Thì nó chỉ mất thêm 100-200 nghìn.
Gọi là tiêu thêm đây.
Nhưng ở đây là cả một tour du lịch.
Thì nó là một vấn đề.
Đối với người lao động bình thường là.
Tương đối. Tôi nghĩ rằng cái việc chia sẻ.
Nó cũng không diễn ra.
Một cách dễ dàng lắm đâu.
Thế thì trong trường hợp ấy.
Các công ty du lịch lữ hành sẽ giải quyết thế nào?
Cái thực tế chúng tôi gặp phải là như thế này.
Là có khách đang đi tour.
Trong tour thì bị.
Dừng, không tiếp tục nữa.
Do an toàn phải về sớm.
Cái đấy mình phải giải quyết khác.
Thứ hai là khách đã đặt tour.
Nhưng đã cọc tour nhưng mà chưa lên được.
Thì là mình phải.
Xử lý khác.
Và nhu cầu, yêu cầu của khách cũng thế.
Thế nhưng mà.
Đi du lịch cũng là thực hiện một hợp đồng kinh tế.
Và nó có điều khoản.
Trong các điều khoản đó có cái điều khoản bất khả kháng.
Các công ty du lịch cố gắng.
Không vận dụng đến cái đó.
Nhưng mà cũng phải sâu ra, cũng phải.
Cho khách biết rằng là.
Chúng tôi cố gắng nhưng mà chỉ trong cái.
Khả năng của mình thôi.
Vì chúng tôi cũng là những cái người mà phải đi mua dịch vụ.
Cho các vị.
Ví dụ như là hàng không, ví dụ như khách sạn thì hàng.
Không vào khách sạn cũng có cái quyền của họ.
Cái quy định của họ và chúng.
Và họ rất công khai.
Riêng đợt này thì cả ba hãng không lớn đều công khai.
Là tiền của khách thì như thế nào.
Tại vì có những khách đi qua công ty du lịch.
Có khách trực tiếp mua.
Thì đều công khai.
Do vậy là khách cũng hiểu cho mình hơn.
Thế còn mình thì làm hết sức.
Những gì mà mình thu của khách.
Chưa dùng đến.
Thì mình cố gắng trả cho khách.
Đấy là cái kinh nghiệm qua đợt 1.
Và cái đợt hai thì mình cũng sâu ra là.
Cái tiền vé của các vị là từng này.
Của khách sạn là từng này.
Chúng tôi đã cọc như thế này.
Và chúng tôi bao giờ nhận được chúng tôi hoàn lại cho các vị.
Mình công khai thì họ sẽ cảm thông hơn.
Các doanh nghiệp cũng rất mong rằng là.
Các cơ quan quản lý, đặc biệt là quản lý ngành.
Có những cái định hướng.
Để làm, một là làm việc với các ngành khác.
Ví dụ như là hàng không.
Thế để đưa ra được những cái hỗ trợ.
Và người dân thì.
Họ cũng phải.
Mong rằng là trước hết là cái tiền được bảo lưu.
Quyền lợi phải không những giữ nguyên.
Mà phải gia tăng.
Ví dụ như sau tôi đi thì tôi được hưởng.
Lợi ích hơn, chất lượng hơn. Ví dụ.
Thì đấy cũng là một cách trả ơn tri ân người ta.
Lo âu của khách du lịch.
Có thể là liệu.
Chúng tôi có thể lấy lại được tiền hay không?
Hay là chúng tôi có thể.
Dễ dàng để chuyển tour.
Sang một chỗ khác hay không, vân vân.
Nếu như mà không giải tỏa được cái lo âu.
Thì khả năng mà khách du lịch ủng hộ.
Để không hoãn hủy tour.
Thì nó sẽ khó khăn hơn.
Cần phải có sự vào cuộc của.
Cơ quan quản lý.
Nhà nước về du lịch.
Cần phải tạo ra một cái.
Sự đồng thuận.
Trong các doanh nghiệp du lịch.
Cũng như là doanh nghiệp hàng không.
Cùng có những cái quy định chung.
Về cái việc tạo điều kiện thuận lợi cho khách như thế nào.
Vừa rồi khi mà chúng tôi làm.
Cuộc khảo sát ấy.
Thì có một câu hỏi.
Là liệu du khách có sẵn sàng.
Bỏ thêm một khoản tiền.
Cái gói bảo hiểm du lịch.
Riêng ra thời kỳ Covid 19 này hay không?
Thì 57% số khách.
Tham gia khảo sát trả lời là có.
Có nghĩa rằng.
Nếu trong trường hợp bất khả kháng.
Thì ngoài cái việc du khách.
Sẵn sàng hỗ trợ.
Cho doanh nghiệp du lịch.
Nhưng các doanh nghiệp du lịch.
Cũng có thể dựa thêm.
Cái sự đóng góp.
Từ phía các cơ quan bảo hiểm du lịch.
Để giúp cho.
Ngành du lịch.
Thưa hai vị khách mời của chương trình.
Khi mà tôi nói tới cái vấn đề là.
Khách du lịch.
Trong cái thời điểm.
Bùng phát dịch Covid lần thứ hai.
Họ hoãn tour, hủy tour.
Thì đấy chắc chắn chỉ là.
Một trong những khó khăn.
Mà các doanh nghiệp du lịch.
Phải gặp phải trong cái thời điểm này.
Nhìn rộng ra thì nó còn rất nhiều vấn đề khác.
Mà chúng ta cần phải giải quyết.
Và chính vì thế mà vừa rồi.
Ủy ban Quốc gia về phòng chống dịch.
Đã ra một cái.
Chỉ thị cho tất cả các bộ ban ngành.
Các địa phương.
Về cái việc là rà soát lại văn bản pháp quy.
Rồi thì các cái quy định.
Để làm sao mà chúng ta tạo được một trạng thái bình thường mới.
Nó vừa an toàn.
Cho tất cả mọi hoạt động.
Sinh hoạt ở trong đời sống.
Vậy thì cái trạng thái bình thường.
Trong nhận thức của những người làm du lịch.
Của các doanh nghiệp du lịch ấy.
Nó sẽ là thế nào?
Chúng tôi có khảo sát.
Và xem những cái mô hình.
Mà các nước.
Khác.
Trên thế giới thực hiện chiến dịch.
Về khởi phục hồi lại du lịch.
Thì thấy rằng.
Họ đưa ra một cái khái niệm.
Là tiếng Anh gọi là.
Và chúng tôi tạm dịch gọi là.
Hành lang du lịch an toàn.
Tổng cục Du lịch cũng đưa ra một cái.
Sự chuẩn bị.
Để khởi động.
Cái chương trình kích cầu du lịch.
Nội địa lần thứ hai.
Từ nay cho đến hết năm.
Và một cái tiêu chí.
Cũng rất rõ ràng.
Là du lịch phải là an toàn.
Và hấp dẫn.
Thế thì như vậy yếu tố an toàn.
Rõ ràng là một yếu tố.
Mà cần phải đưa lên.
Hàng đầu trong cái thời điểm này.
Cho nên khái niệm.
Bình thường mới trong du lịch.
Theo tôi nghĩ rằng là.
Cần phải đưa ra những cái tour du lịch.
An toàn cho khách du lịch.
Qua cách làm của các nước.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là như thế này.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Sẽ tạo ra một cái bộ tiêu chí.
Để đánh giá.
Thế nào là điểm đến an toàn?
Và từ cái.
Đánh giá đó.
Thì sẽ nêu lên.
Cho khách du lịch biết.
Có những điểm đến.
Nào là an toàn về dịch bệnh.
Có những công ty du lịch.
Nào là đảm bảo.
An toàn.
Đưa ra những dịch vụ.
Du lịch an toàn.
Cho khách du lịch.
Và các công ty du lịch.
Cũng sẽ phải.
đưa ra những dịch vụ
Hành những cái quy định.
Của cơ quan quản lý nhà nước.
Về an toàn dịch bệnh.
Cũng như là thực hiện một cái quy trình.
Đón và phục vụ khách du lịch.
Một cách an toàn.
Không chủ quan nhưng mà.
Phải chấp nhận sống chung với dịch. Mình.
Vì cái yếu tố an toàn đây.
Thì nó phụ thuộc vào cái quy định.
Và hướng dẫn của bên y tế.
Thì các doanh nghiệp du lịch.
Các người dân ở các điểm đến.
Khách du lịch đều phải có.
Nhận thức và hiểu biết.
Về cái an toàn cho chính mình.
Và cộng đồng.
Phải phòng ngừa khi mà.
Đột biến có dịch bệnh.
Thì ứng xử thế nào?
Đấy là hướng dẫn của y tế.
Và đúc kết kinh nghiệm.
Những gì mình đã làm được.
Thế để cho khách đi.
Với các công ty du lịch.
Đặc biệt là lữ hành.
Thì cái sản phẩm thiết kế.
Nó có cái yếu tố an toàn y tế.
Thậm chí là đầu tiên.
Thứ hai là cái bảo hiểm.
Du lịch y tế dịch bệnh ấy.
Là cũng phải có.
Gói bổ sung.
Để cho khách thấy rằng yên tâm.
Cái hướng tới của chúng ta là.
Khi điều kiện cho phép.
Du lịch quốc tế quay trở lại.
Thì mình đã có kinh nghiệm.
Và khi mình làm tốt.
Du lịch làm tốt.
Cái bình thường mới này.
Thì nó sẽ có tác động.
Tác động và lan tỏa.
Đến các ngành kinh tế.
Văn hóa xã hội khác.
Trong trạng thái bình thường mới.
Các đơn vị lữ hành.
Những người làm du lịch sau đợt phòng chống dịch.
Những tháng đầu năm.
Hầu hết đã kiệt sức.
Nên khi bị Covid-19 đánh bồi lần hai.
Họ dường như không thể chống chọi.
Ngay cả những hãng lữ hành lớn cũng thoi thóp.
Trong tình hình đó.
Lao động của ngành du lịch lại rơi vào cảnh thất nghiệp.
trước những khó khăn đó
Đơn vị lữ hành đã chuyển đổi hình thức hoạt động.
Tạo công ăn việc làm ở lĩnh vực dịch vụ khác.
Cho nhân viên của mình.
Có thu nhập cho đến khi du lịch hoạt động trở lại.
Một số các cơ sở lưu trú.
Cũng tạo điều kiện ký các loại giấy tờ.
Để giải quyết cho nhân viên làm hồ sơ.
Hưởng gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Covid lần 1 đã xuất hiện.
Thì chúng tôi đã có cái sự giảm về nhân sự.
Bắt đầu là từ 30%.

Tiếp tục nữa đó là 80.
Cho đến hiện tại như bây giờ.
Thì chúng tôi đã duy trì.
Với cái số lượng nhân sự là.
Tại văn phòng.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp nào cũng có đủ lực.
Để duy trì, cầm cự và giữ chân người lao động.
Nhiều lao động du lịch.
Đã phải tìm các công việc khác.
Như ship hàng, bán hàng online.
Để đảm bảo cuộc sống của mình và gia đình.
Trước đây tôi đi hướng dẫn.
Thì bây giờ không còn nữa.
Thì tôi sẽ kiêm nhiệm.
Ví dụ như việc là về hành chính của công ty.
Hoặc là đi giao hàng, ship hàng.
Ship khẩu trang cho công ty.
Thì tôi cảm thấy tôi còn may mắn hơn.
Hướng dẫn viên khác rất là nhiều.
Tại vì hiện nay theo như thống kê của Tổng cục Du lịch.
Thì tôi thấy là có khoảng 25.000 hướng dẫn viên.
Mà đa phần là hướng dẫn viên tự do.
Thì hầu như là người ta không có việc gì để làm.
Dịch Covid lần đầu thì bản thân tôi.
Thì cũng đã đăng ký dịch vụ.
Để chạy xe công nghệ.
Để có được cái thu nhập.
Thứ nhất là được đi ra ngoài.
Thứ hai là mình có cái nguồn thu cho mình.
Sau đó thì du lịch được phục hồi và đặc biệt là du lịch trong nước.
Nhưng mà cũng chỉ được khoảng chừng.
Chưa đầy 2 tháng.
cái tour đầu tiên của tôi là vào ngày bốn tháng sáu
Và cái tour cuối cùng gần đây nhất là vào ngày 28 tháng 7.
Đã kết thúc, sau đó thì hoàn toàn không có một cái tour nào nữa.
Và đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi lại đang phải ở nhà.
Cho nên là vô cùng khó khăn.
Với ngành du lịch.
Việc người lao động phải rời bỏ doanh nghiệp.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động của chính doanh nghiệp về lâu dài.
Vì nhân lực ngành này yêu cầu chuyên môn.
Và những kỹ năng riêng.
Rất cần sự hỗ trợ bằng các chính sách thiết thực.
Để doanh nghiệp có thể tồn tại.
Giữ và tạo việc làm cho người lao động.
Tôi nghĩ rằng là trạng thái bình thường mới.
Hay là bình thường mới mới gì đi chăng nữa ấy.
Thì có một cái yếu tố vô cùng quan trọng ở đây.
Mà tất cả những người làm du lịch.
Các công ty du lịch.
Các công ty lữ hành.
Đều cần phải tính đến, tức là cái lực lượng lao động.
Ở trong thời điểm này.
Khi mà dịch bệnh nó đang đe dọa ấy,
Thì rõ ràng là cái khối lượng công việc nó giảm xuống.
Khối lượng lao động cũng giảm xuống.
Chúng ta buộc phải thế thôi.
Bởi vì là không đủ năng lực để mà có thể chi trả.
Thực tế chúng tôi.
Đã gặp và đang gặp phải.
Và sẽ còn kéo dài nữa về cái tình trạng này.
Vô cùng khó khăn để giữ người lao động.
Mà đặc biệt là lao động.
Mình đánh giá là lao động chất lượng cao.
Cho mình và cho ngành.
Lúc đầu thì mình là.
Là mọi người nghỉ hết phép.
Nghỉ bù, nghỉ phép.
Thứ hai là.
Nghỉ tự túc.
Rồi đến cái giai đoạn là.
Tạm thời thanh lý hợp đồng.
Để họ được hưởng cái bảo hiểm thất nghiệp.
Nhưng mà mình vẫn cố giữ.
Những người như thế.
Thế thì quay trở lại thì mình cũng phải.
Lựa chọn những bộ phận mà không trực tiếp.
Ví dụ như là.
Dịch vụ quốc tế, du lịch quốc tế.
Là mình phải.
Giảm đầu tiên.
Còn du lịch nội địa thì có cơ hội.
Cho nên mình giữ.
Nhưng ngược lại mình cũng phải chọn lọc những cái bạn.
Mà có khả năng.
Du lịch quốc tế.
Mình bồi dưỡng đào tạo thêm.
Để các bạn cũng vào cuộc với du lịch nội địa.
Đấy là cái cách chúng tôi làm.
Thế còn công ty thì cũng cố gắng xoay.
Tìm kiếm công việc khác nữa.
Ngoài du lịch.
Để mà người lao động có chút việc làm.
Có chút thu nhập.
Tối thiểu để họ tồn tại cuộc sống.
Thế nhưng mà.
Cái thời gian nó quá dài thì doanh nghiệp không trụ được.
Đã làm doanh nghiệp thì nó có khủng hoảng và rủi ro.
Mình phải chấp nhận cái khó khăn đấy.
Các nước họ đều có cách hóa giải cái này.
Có thể hiệu quả và không hiệu quả.
Ngay nhưng mà mình nên tham khảo.
Tôi nói ví dụ.
Ở Singapore thì nhà nước đã có những cái cơ chế.
Giảm 90% chi phí của doanh nghiệp.
Để mà giúp doanh nghiệp tồn tại.
Đến hết tháng 3 năm 2021, 12,5.
Tỷ thì rất là lớn.
Để kích cầu du lịch nội địa.
Và họ hỗ trợ gì ạ?
Hỗ trợ 40% vé máy bay, hỗ trợ 40% lưu trú.
Hỗ trợ.
Mà mỗi một ngày tour có thể hỗ trợ.
Một du khách là 2 vạn yên.
Nó tương đương 190 đô.
Cho một ngày đêm.
Để cho người đi du lịch được hưởng.
Chứ không phải công ty du lịch hay hàng không.
Họ tính rằng cái dòng khách đi du lịch đấy.
Thì sẽ tạo công ăn việc làm cho công ty du lịch.
Và các ngành kinh tế khác liên quan.
Cái guồng đấy mới là quan trọng.
Họ đi để nó khởi động lại.
Cái guồng kinh tế xã hội chứ.
Không phải là cho họ hưởng thụ.
Cùng cái đó thì Thái Lan cũng vậy.
Chi cho trực tiếp khách đi du lịch.
Ví dụ như là khoảng 70 đô tiền vé máy bay.
Cho một khách.
Tương tự như thế kể cả châu Âu.
Ví dụ Italia cũng tương tự như vậy.
Cũng 50% vé máy bay hỗ trợ.
Và miễn phí hoàn toàn về các điểm đến vé tham quan.
Thì đấy là những cách các nước đã làm.
Cách nghĩ, cách nhìn như vậy.
Thì có lẽ là sẽ giúp cho.
Cho ngành du lịch, cho doanh nghiệp du lịch cụ thể.
Từ phát biểu của ông Lưu Đức Kế.
Thì tôi cũng nghĩ tới.
Cái vai trò của quản lý nhà nước.
Của nhà nước trong câu chuyện.
Chúng ta đang bàn về du lịch này.
Kinh nghiệm của các nước ở trên thế giới.
Thì là như vậy. Còn ở Việt Nam.
Thì tôi nghĩ thế này, tức là từ trước đến giờ.
Chúng ta vẫn xác định du lịch là một ngành.
Kinh tế mũi nhọn, một ngành công nghiệp không khói.
Là con gà đẻ trứng vàng.
Của nền kinh tế quốc dân, đúng không ạ?
Cái lãi suất.
Cái tăng trưởng du lịch thì chúng ta được hưởng rất nhiều.
Và bây giờ nó lâm vào cảnh khó khăn.
Tất nhiên khó khăn tạm thời thôi.
chứ không ai nghĩ rằng khó khăn này
Nó có thể kéo dài mãi mãi được.
Thì có lẽ là ở cái vai trò của nhà nước.
Cần phải nghĩ ra một cái cách nào đấy.
Đề trước mắt là hỗ trợ.
Cho các doanh nghiệp du lịch.
Để cho họ có thể vượt qua được cái thử thách này.
Thì không hiểu các vị nghĩ thế nào?
Cái câu chuyện quan trọng nhất hiện nay.
Của ngành du lịch đó là giúp làm sao.
Để cho các doanh nghiệp du lịch tồn tại được.
Thông qua cái mùa Covid-19 này.
Qua cái thời kỳ Covid-19, họ tồn tại được.
Thế thì để tồn tại được.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cần phải có một cái.
Những cái giải pháp.
Một cách tổng thể.
Của rất nhiều bên.
Doanh nghiệp phải tự cứu lấy mình trước.
Phải tự đưa ra.
Những cái giải pháp.
Để thích ứng.
Với hoàn cảnh mới.
Với cái nhu cầu mới của khách du lịch.
Các doanh nghiệp cần phải liên kết lại với nhau.
Để tạo ra những cái gói combo.
Khi mà san sẻ trực tiếp.
Thì sẽ không có những khâu trung gian nữa và.
Nó sẽ được giảm xuống.
Các doanh nghiệp cũng nên làm việc với cơ quan bảo hiểm.
Du lịch để xem là.
Có thể đưa ra những cái gói bảo hiểm du lịch.
Để tạo nên cái sự an toàn.
Yên tâm cho khách du lịch.
Tuy nhiên tất nhiên.
Cái vai trò của cơ quan quản lý nhà nước.
Rất là lớn.
Nhất là vai trò dẫn dắt.
Trong cái giai đoạn khó khăn này cho doanh nghiệp.
Cho nên tôi nghĩ rằng là.
Trước tiên, đối với cơ quan quản lý cấp trung ương.
Thuế VAT.
Trong năm 2022.
Đây là một cái yêu cầu.
Rất thực tế để giúp cho các doanh nghiệp.
Du lịch tồn tại được.
Các cái cơ quan quản lý địa phương.
Ở các tỉnh ấy.
Thì cũng phải cần phải có những cái biện pháp.
Như là miễn.
Hoặc là giảm.
Cái phí tham quan.
Đây là một cái cách làm để chung tay.
Giúp cho doanh nghiệp du lịch.
Có được cái giá tour.
Cạnh tranh hơn, tốt hơn.
Để có thể lôi kéo được với khách du lịch.
Mong muốn cái gói hỗ trợ.
Về tiền ấy thì cũng cần đấy.
Nhưng cái mà họ cần hơn.
Đó là làm sao để hỗ trợ.
Để có nhiều khách du lịch.
Đi du lịch.
Trước mắt là du lịch nội địa.
Để giúp cho các doanh nghiệp du lịch.
Phục hồi và tồn tại được.
Sự vào cuộc.
Của nhiều bên như vậy thì.
Chắc chắn sẽ hỗ trợ.
Cho ngành du lịch phục hồi lại được.
Và các doanh nghiệp du lịch.
Tồn tại được và như thế thì sẽ.
Giải quyết được vấn đề công ăn việc làm.
Chỉ có nhân lực lao động trực tiếp.
Trong ngành du lịch đâu.
Kể cả những nhân lực gián tiếp.
Mà có thể hưởng lợi.
Từ du lịch.
Chúng ta sẽ giải quyết được những vấn đề.
Lớn hơn rất nhiều.
Đó là sự phục hồi của cả nền kinh tế. Tôi rất chia sẻ với quan điểm.
Của ông Hoàng Nhân Chính.
Có thể nói rằng là.
Qua thời gian từ đầu năm.
2020 cho đến nay.
Qua hai đợt dịch Covid-19 lần 1.
Covid-19 lần hai.
Thì rõ ràng là cả nền kinh tế của chúng ta.
Và trong đó kinh tế du lịch.
Bị hai cú đấm.
Và khiến cho các doanh nghiệp du lịch bây giờ.
Đang ở trong một tình trạng cực kỳ khó khăn.
Và vấn đề đặt ra trước mắt ấy,
Là bảo toàn được sức khỏe của mình cái hãng.
Sau đó mới tính đến chuyện tăng trưởng.
Thế thì cũng trong cái hoàn cảnh khó khăn này.
Thì chúng ta phải thấy rằng là.
Chúng ta hết sức cần.
Cái cơ chế chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Hỗ trợ không phải chỉ bằng tiền đâu.
Mà bằng cơ chế.
Làm sao để khuyến khích cái du lịch nội địa.
Trong cái hoàn cảnh khó khăn này.
Và giữ chân được cái lực lượng lao động.
Để mà chúng ta chờ.
Khi mà đợt dịch nó qua đi.
Mọi thứ nó quay trở lại.
Và cái thứ hai nữa.
Tôi nghĩ rằng là trong thời điểm này.
Cũng là thời điểm mà các doanh nghiệp du lịch ở Việt Nam.
Để nhìn lại toàn bộ công việc của mình.
Quan niệm lại về chức năng nhiệm vụ của du lịch.
Đặt an toàn lên trên hết.
Và rất nhiều công việc khác nữa.
Với cái sự tham gia.
Với cái sự thay đổi về mặt nhận thức.
Cũng như là thay đổi về cái phương pháp làm việc.
Nó mang tính triệt để như vậy.
Có lẽ là chúng ta sẽ có quyền hy vọng.
Khi mà khó khăn nó qua đi.
Thì mọi thứ nó sẽ quay trở lại một cái.
Trạng thái bình thường mới.
Một cách tốt đẹp hơn.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi ngày hôm nay.